Liên quan đến đường dây ghi số đề và cá độ bóng đá quy mô rất lớn do Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa.
Trú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Công an tỉnh Đắk Lắc vừa ra quyết định khởi tố bị can 24 đối tượng trong đường dây trên.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày bảy tháng 12, công an tỉnh đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM.
Hai laptop, 35 điện thoại di động và hai xe ô tô có liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 đối tượng tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Và từ đầu năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.